Đang trong vụ thu hoạch, thế nhưng cây thanh trà trồng tại các vùng chuyên canh ở tỉnh Thừa Thiên Huế, sản lượng lẫn chất lượng đều giảm hẳn so với mọi năm.
Điều này đang làm nhiều người lo ngại bởi đây là giống cây đã được chọn để trồng ở những vùng thiếu nước tưới tại địa phương.
Thanh trà là loại cây đặc sản có giá trị kinh tế cao ở Thừa Thiên Huế.
Xuất phát từ phường Thủy Biều, đến nay xã Thừa Thiên Huế đã khuyến khích phát triển diện tích trồng cây thanh trà sang các huyện Phong Điền, thị xã Hương Trà với tổng diện tích hơn 800 hecta.
Theo kế hoạch, đến năm 2025, toàn tỉnh sẽ có gần 1.000 hectare.
Tuy nhiên hạn hán làm cho quả thanh trà quắt lại, trái nhỏ, nhiều nơi bị chết cháy.
Tỷ lệ mất mùa ở từng vùng giao động từ 30 đến 50%, có nơi mất trắng.
Nuôi heo heo chết, nuôi gà gà chết, thanh tra chết quá. Có trái không to này, nhỏ quá.
Năm nay mất mùa, mất rồi con nhà 100%, tôi đây là 100% có chứ con mấy chục trái mà đuổi cho con cháu đuổi trái vậy.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, đợt hạn hán kéo dài vừa qua đã gây mất mùa cho nhiều loại cây lương thực, hoa màu, cây ăn quả.
Tỉnh cũng đã sớm thấy điều đó nên đã sớm xác định song song với chuyển đổi giống cây trồng có khả năng chịu hạn.
Thời gian tới sẽ đẩy mạnh đầu tư hệ thống thủy lợi, bởi trong nông nghiệp, nước lúc nào cũng quan trọng nhất.
Đây cũng là cái câu chuyện mà cần phải gấp rút đầu tư trong cái thời gian tới, đặc biệt là cái kỳ trung hạn của 5 năm tiếp theo.
Không dừng ở việc đầu tư thủy lợi để cây thanh trà trở thành cây có giá trị cao bền vững.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã khuyến khích tạo điều kiện cho các hộ gia đình phát triển mở rộng diện tích sản xuất.
Theo tiêu chí cánh đồng lớn, thay thế dần.
Các giống cũ bằng các giống mới cho năng suất và hiệu quả kinh tế cao.